Thách thức trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới. Các biện pháp được đưa ra tại hội nghị được cộng đồng mạng đánh giá cao, đặc biệt là kiểm soát chặt chẽ, xét nghiệm SARS-CoV-2 với tất cả thực phẩm đông lạnh được nhập khẩu từ các nước có dịch, vì khả năng sinh tồn của virus trên môi trường sản phẩm đông lạnh có thời gian rất dài. Hàng đông lạnh nhập khẩu vào nước ta tăng rất mạnh, nhất là khi tình hình giá thịt trong nước cao do dịch bệnh, người dân không thể tái đàn.
Nếu không kiểm soát tốt thì còn nguy hiểm hơn cả người nhập cảnh trái phép.
Covid-19 là virus siêu lây nhiễm, chỉ cần một người bị là sẽ lây theo cấp số nhân.
Các cơ quan chức năng kiểm soát các mặt hàng này trong tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay là rất cần thiết, vì phòng còn hơn chống.
Ngoài kiểm soát thực phẩm đông lạnh nhập khẩu, thì chìa khóa thành công của Việt Nam chính là xét nghiệm nhanh và khoanh vùng cách ly để dập dịch.
Do đó thời gian tới sẽ đẩy mạnh nâng cao tốc độ xét nghiệm để tránh tình trạng lấy mẫu nhưng không kịp xét nghiệm.
Đối với cư dân mạng, bên cạnh các biện pháp triển khai của Bộ Y tế thì người dân cần đồng lòng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Và thực hiện thói quen đeo khẩu trang là biện pháp cần thiết để bảo vệ bản thân và xã hội.
Giai đoạn này, mỗi người dân chúng ta cần thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đừng chủ quan, sẽ rất nguy hiểm vì chưa có vaccine phòng chống.
Hãy nên coi khẩu trang là vật bất ly thân, đó là cách tự bảo vệ gia đình và xã hội.
Dịch bệnh diễn biến phức tạp và nhiều lo ngại khi bước vào mùa đông.
Trước những biện pháp phòng chống và kiểm soát của Bộ Y tế, quan điểm của bạn ra sao?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, mạng lưới giao thông đường thủy trên địa bàn tỉnh Sơn La hiện có 486 km, gồm hai tuyến sông chính là sông Đà và sông Mã, phục vụ đi lại của người dân trên địa bàn hàng ngày. Vì vậy, để đảm bảo an toàn giao thông.
Trên tuyến này thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã nâng cao công tác tuyên truyền cho người dân, đặc biệt là các chủ phương tiện.
hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của chủ nhật công an nhân dân
Thấp nhất những vụ tai nạn có thể xảy ra. Ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh ngay sau đây trong tiểu mục Câu chuyện giao thông. Gắn bó với nghề sông nước từ lâu, anh Triệu Xuân Kỳ tại bản Pá Uôn, xã Mường Giàng, huyện Quỳnh Nhai đã luôn chủ động trong công tác đảm bảo an toàn khi vận chuyển hành khách, đặc biệt là với những khách du lịch tại lòng hồ.
Một trong những điều mà anh rất tự hào, ở bến đò này, mỗi người lái đò đều đặt chữ tâm khi điều khiển phương tiện và cũng chưa từng xảy ra vụ tai nạn nào.
Tôi là lái thuyền ở trên sông từ nhiều năm nay, thường xuyên chở khách đi.
Tham quan lòng hồ thủy điện Sông Đà cũng như đi tham quan cảnh sông nước.
Trước khi khách lên thuyền là tôi thường xuyên yêu cầu khách mặc áo phao đầy đủ, kiểm tra an toàn trước khi rời bến.
Cả cái lưu lượng thuyền và bè ở trên tuyến thì chủ yếu là do bà con tự đóng để thuyền đi làm nương, đi đánh bắt tôm cá ở ven sông.
Thường tất cả những cái thuyền này là không.
Không đủ điều kiện để kiểm định và đăng ký.
Tuyên truyền thì ở đây thì không thể dồn hết tất cả bà con ở tất cả các thuyền vào được.
Mà chúng tôi phải đi ký cam kết, gần như là tùy thuyền nào bọn tôi ký cam kết và chúng tôi cũng tuyên truyền luôn.
Vừa đi làm vừa đi xử lý và cái phối kết hợp là tuyên truyền luôn cho bà con.
Không chỉ nâng cao nhận thức đối với các chủ phương tiện điều khiển thuyền đò trên sông.
Địa bàn xã Mường Giàng, huyện Quỳnh Nhai có số lượng học sinh đi học bằng thuyền đò rất lớn.
Vì vậy, những buổi tuyên truyền vì bình yên sông nước và tặng áo phao cứu sinh cho các em học sinh như thế này.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh thực sự là việc làm thiết thực giúp các em đến trường an toàn, học tập tốt.
Khi nhận được chiếc áo phao này thì em cảm thấy rất là vui.
Em nắm được quy định về luật an toàn giao thông đường thủy và mặc áo phao khi đi trên sông nước, chấp hành đúng luật.
Em cảm thấy là rất là bổ ích và mang kiến thức an toàn về cho mình và để về tuyên truyền cho người thân.
Thì hàng năm thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La cũng phối hợp với lại công an các huyện có cái tuyến đường thủy đi sông Đà đi qua.
Thì đã tổ chức tuyên truyền cho không chỉ là quần chúng nhân dân dọc hai bên bờ sông.
Và đặc biệt là cũng phối hợp với các nhà trường mà có các em học sinh đi học qua sông.
Để trong việc là tuyên truyền việc chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự đảm bảo trật tự an toàn đường thủy nội địa.
Cùng với đó là cũng những kỹ năng phòng tránh đuối nước cũng như là cái việc là kỹ năng là xử lý tình huống khi mà xảy ra sự cố đuối nước.
Trong thời gian tới, để đảm bảo an toàn và nâng cao ý thức cho người dân khi tham gia giao thông trên các tuyến đường thủy nội địa.
Ngoài công tác tuyên truyền của lực lượng chức năng, mỗi người dân cũng cần phải chủ động trang bị kiến thức, trang bị bảo hộ.
Chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa, hạn chế đến mức thấp nhất những vụ tai nạn có thể xảy ra.

Để sau đó là các đối tượng cũng chiếm đoạt. Thưa đồng chí, là các đối tượng thường nhắm đến các nạn nhân để lừa đảo, đó là những người như thế nào thưa đồng chí?
Qua công tác hướng dẫn và trực tiếp điều tra các vụ án thì chúng tôi có thể thấy thế này.
Nạn nhân của các đối tượng ấy nhằm vào để mục đích là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì thường là các doanh nghiệp hiện nay lúc đang gặp khó khăn về vốn.
Họ cần rất cần thiết về cái nguồn vốn nhất định.
Mà trong khi đó vấn đề tiếp cận với ngân hàng cũng đang hết sức khó khăn.
Vấn đề về tài sản đảm bảo, những lĩnh vực khác mà yêu cầu về cái phương án sản xuất kinh doanh.
Trong khi những đối tượng đưa ra về phương án kinh doanh rất là dễ dãi, dễ dàng.
Nên là doanh nghiệp thấy thế là thuận lợi.
Một số trường hợp vào đánh cái lòng tham của người dân.
Cụ thể ví dụ cái mỏ khai thác khoáng, khai thác quặng hoặc cái kho báu lớn ấy, thì đầu tư chỉ một vài tỷ thì có thể thu lợi, trong khi đó là nếu như đối tượng đưa ra cái trữ lượng đặc biệt lớn thì có thể là thu trong vài tháng là có thể là hoàn lại được cái lượng.